Truyền thông Ấn Độ nhận định cước viễn thông ở nước này có thể sớm tăng mạnh sau khi tòa án tối cao yêu cầu các nhà thầu phải nộp cho chính phủ phần tổng doanh thu điều chỉnh lên đến 13 tỷ đô la Mỹ vào ngày 23 tháng 1 tới.
Hai nhà mạng lớn nhất Ấn Độ là Vodafone Idea và Bharti Airtel có lần lượt 422 triệu và 141 triệu người dùng đang đối mặt với thiệt hại lên đến nhiều tỷ đô la.
Do vậy, theo truyền thông Ấn Độ, người dùng di động ở đất nước Nam Á này sẽ sớm bị tăng cước dịch vụ 30% so với hiện nay để hai hãng viễn thông trên có thể vượt qua gánh nặng thua lỗ.
Ấn Độ hiện là nước có gói cước di động rẻ nhất thế giới, trong khi người dân Ấn Độ phải trả 0,25 đô la cho 1 GB dữ liệu, thì cước phí trung bình cho 1 GB trên thế giới là 8,45 đô la. Retail stores or even market stores because of certain regulatory issues. Partners on the retail side, whether it's the actual
Mặc dù mức giá mới được dự báo sẽ tác động đến chi tiêu của người tiêu dùng ở Ấn Độ, nhưng hiện tại tổng chi tiêu liên quan đến viễn thông ở Ấn Độ vẫn thuộc loại thấp nhất thế giới. In order to have a larger presence in the market.